Ủy ban nhân dân tp Hcm đã tổ chức hội thảo lịch sử 70 năm chính quyền thành phố.
Giai đoạn 1945-2015 với sự tham gia của lãnh đạo thành phố các thời kỳ và các nhà nghiên cứu, nhà khoa học.
Mục đích của việc biên soạn lịch sử 70 năm chính quyền thành phố nhằm tổng kết tương đối đầy đủ.
Toàn diện, có hệ thống quá trình ra đời và phát triển về tổ chức và hoạt động của chính quyền thành phố.
Qua các chặng đường gian khổ nhưng rất anh hùng trên địa bàn trọng điểm của cả nước.
Trong thời chiến lẫn thời bình.
Qua đó rút bài học kinh nghiệm tuyên truyền giới thiệu rộng rãi đến cán bộ và nhân dân.
Nâng cao nhận thức lòng tự hào, ý chí quyết tâm thực hiện nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế.
Văn hóa, xã hội, giữ vững quốc phòng, an ninh, nâng cao chất lượng và hiệu quả quản lý nhà nước.
Xây dựng chính quyền của nhân dân, do dân, vì dân và ngày càng vững mạnh.
Hội thảo lắng nghe ý kiến đóng góp của các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo.
Các chuyên gia, các nhà khoa học về nội dung của ba tập bản thảo.